Trước diễn biến phức tạp của dịch bệnh COVID-19, để chủ động kiểm soát ngăn chặn dịch bệnh trong tình hình hiện nay.
Ubnd tỉnh Hà Giang đã có chỉ đạo về việc tăng cường các biện pháp cấp bách phòng chống dịch covid mười chín.
Theo đó, kể từ 0 giờ ngày 21 tháng 7, tạm dừng mọi hoạt động vận tải hành khách xe tuyến cố định đi và đến các tỉnh thành phố.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên ANTV sau một tuần tiến hành triển khai các chốt kiểm soát dịch bệnh COVID-19 tại Hà Giang.
Tại các cửa ngõ ra vào tỉnh.
Chốt kiểm dịch y tế liên ngành trên quốc lộ 2 đoạn qua cầu Trì, thị trấn Vĩnh Tuy, huyện Bắc Quang.
Đây là điểm chốt chặn y tế nằm trên trục giao thông huyết mạch chính của tỉnh Hà Giang.
Nên mật độ phương tiện và con người tham gia giao thông rất đông.
Người và phương tiện qua đây đều được kiểm soát phòng chống dịch covid mười chín.
Như phải có giấy xét nghiệm PCR âm tính có hiệu lực trong vòng 72 giờ.
Thực hiện khai báo y tế, kiểm tra thân nhiệt, đeo khẩu trang và thực hiện các biện pháp.
phòng chống dịch covid mười chín
Theo quy định. Chúng tôi đã phải đi mất 300 cây, cả đi cả về đến hôm nay là 300 cây.
Để lấy được cái giấy xác nhận của tỉnh về trường hợp âm tính đối với Covid 19.
Và thực hiện nghiêm túc việc phòng chống covid 19.
Tất cả mọi người dân rồi là các ban ngành cũng đều cùng vào cuộc với nhà nước, với Đảng.
Để phòng chống dịch bằng cách chúng ta hãy bảo vệ cho bản thân mình, gia đình và cộng đồng.
Trước diễn biến phức tạp của dịch bệnh COVID-19 tại các tỉnh thành phố.
Trong cả nước.
Ủy ban nhân dân tỉnh Hà Giang đã chỉ đạo các lực lượng chức năng tăng cường kiểm soát chặt chẽ.
Người và phương tiện ra vào tỉnh, tăng cường bổ sung nhân lực, vật lực cho các chốt kiểm soát.
Dịch bệnh nội địa, đảm bảo hoạt động 24 trên 24 giờ, kiểm tra kiểm soát 100% người và phương tiện.
Vào địa bàn tỉnh Hà Giang.
Chúng tôi rà soát trên các địa điểm mà người dân đi qua, nếu mà trường hợp mà đi từ vùng dịch về.
Thì chúng tôi cũng làm theo đúng hướng dẫn của Bộ Y tế.
Những trường hợp nào ở vùng mà đang có dịch là chúng tôi đưa vào cách ly.
Theo số liệu thống kê, sau một tuần thành lập tổ kiểm dịch chốt Cầu Trì, đã có trên 2.000 xe được phun khử khuẩn.
Hơn 4.000 lượt người được đo thân nhiệt và thực hiện khai báo y tế về lịch trình di chuyển trong vòng 14 ngày.
Theo quy định của Bộ Y tế.
Trên địa phận Hà Giang thì có những bà con ở trong vùng sâu xa người ta không nắm bắt được qua cái thông tin.
Đại chúng như TV hay là qua điện thoại hoặc là qua báo đài.
Thì vậy chúng tôi dùng hình thức đó là tuyên truyền bằng miệng. Trong.
Còn đối với những cái phương tiện mà đi từ ngoài ngoại tỉnh vào trong Hà Giang thì thực hiện yêu cầu của Chủ tịch.
Ủy ban nhân dân tỉnh là bắt buộc phải có giấy xét nghiệm PCR và cho có hiệu lực trong vòng 3 ngày.
Thì chúng tôi mới cho vào địa phận Hà Giang.
Xác định được tầm quan trọng của việc thành lập chốt kiểm tra y tế nên các lực lượng chức năng tại đây.
Đều chuyển trạng thái lên mức cao nhất và làm việc hết sức thận trọng, nghiêm túc.
Dù chịu nhiều áp lực nhưng các cán bộ tại chốt này vẫn đang làm việc hết mình.
Và mong muốn người dân.
Hãy tin tưởng, chia sẻ, đồng hành để sớm ngăn chặn và đẩy lùi dịch covid mười chín.